Bằng cách chuyển tiền vào một số tài khoản do họ cung cấp. Bên dưới bài viết, rất nhiều bình luận thể hiện sự đồng cảm với người bị hại.
Đồng thời cũng chia sẻ, đây không phải là hiện tượng hiếm gặp.
Đó chỉ là một trong những cách thức mà tội phạm đang lợi dụng.
Nhằm lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người dân vô tội.
Chúng có thể giả danh các cơ quan công quyền như là công an, tòa án, kiểm sát.
Để mà đưa nạn nhân vào những câu chuyện mà do chúng giàn dựng.
Và qua đó tin tưởng hoặc là lo sợ.
Chuyển các cái tiền cho các đối tượng hoặc là đưa tham gia vào các giao dịch.
Khi có thông tin cá nhân, tội phạm có thể mạo danh bất cứ ai.
Và dẫn dụ người dân đến việc cung cấp tài khoản ngân hàng để chiếm đoạt.
Chẳng hạn như trường hợp của chị Nga.
Khi nhận được một cuộc gọi tự xưng là nhân viên.
Làm việc tại một mạng viễn thông, giới thiệu về các gói khuyến mãi.
Chị Nga đã soạn tin nhắn theo một cú pháp và gửi đi.
Chị không biết rằng đây là hoạt động nhằm hack số điện thoại.
Xâm nhập vào tài khoản ngân hàng và lấy cắp tài sản.
Bạn ấy có nói là sau khi soạn tin nhắn gửi xong.
Thì sim của mình sẽ không có dịch vụ trong một vài phút.
Để bạn ấy reset lại sim cho mình.
Và mình cũng tin đó là sự thật.
Mình đã bị mất sim và không có dịch vụ thì mình cũng nghĩ là chỉ là một vài phút thôi.
Bạn mình thì lúc đấy thì có nhắn tin là vào tài khoản và chuyển khoản cho chị ấy một.
Sau đó mình vào đăng nhập vào banking online.
Thì mình thông báo là trừ hết tiền trong tài khoản mình đi.
Và mình trong lúc đấy là trong tài khoản mình có khoảng tầm hơn 200 triệu.
Một hình thức khác phổ biến hơn.
Đó là hack Facebook để nhắn tin vay tiền.
Tội phạm đã nghiên cứu rất kỹ đối tượng được nhắm tới.
Từ cách xưng hô đến thói quen để tạo sự tin tưởng.
Bởi vậy, dù là người rất cẩn thận.
Nhưng khi được yêu cầu chuyển tiền qua Facebook cá nhân.
Anh Quốc không hề mảy may nghi ngờ mà thực hiện ngay lập tức.
Vì là trước đấy đã nói chuyện với nhau.
Nó nối liền mạch với cái câu chuyện hiện tại.
Chị đang nhắn cho mình.
Thế thì sau khoảng độ mấy phút mình không nghi ngờ gì.
Sau mấy phút nữa.
Cuốc ơi cuốc.
Bây chị đang có việc gấp quá, chuyển cho chị 20 triệu nữa được không?
Thì lúc ý tự dưng anh bật phát ra ngay một cái là mình bị lừa rồi.
Sau đó là anh phải nói.
Hóa ra là đây là cái nick đã bị hack.
Mà cậu là người đã lừa tôi phải không?
Thì nó chặn ngay mình.
Từ đầu năm đến nay.
Các ngân hàng tiếp nhận khá nhiều thông tin.
Khách hàng phản ánh lừa đảo qua không gian mạng.
đáng chú ý là hình thức gọi điện thông tin của các ngân hàng đều bị lừa đảo qua không gian mạng
Là hình thức gọi điện thông báo trúng thưởng.
Gửi đường link chứa mã độc để đánh cắp OTP.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Là do khách hàng bị lộ.
hay mất thông tin cá nhân.
Khách hàng có thể là vào đăng ký.
Trong một website nào đấy để mua bán hàng.
Thì bao gồm tên này.
Số điện thoại này, ngày sinh.
Thì thực ra là thường các khách hàng không để trong chế độ ẩn đâu.
Thì những thông tin đấy là tội phạm sẽ lấy được.
Bên cạnh đấy rồi.
Thì tội phạm sẽ lấy được.
Trên những cái hóa đơn mà khách hàng thanh toán này.
Rồi đăng ký với nhà mạng.
Rồi là những cái ví dụ như là.
Thẻ mà bán hàng.
Rất là nhiều nguồn.
Trên phần internet.
Và trên các hệ thống đều có lưu lại.
Thì bằng những cái công nghệ.
Theo dõi cũng như là tập hợp dữ liệu.
Thì khách hàng thì tội phạm sẽ lấy được.
Đấy gọi là dữ liệu.
Mang tính chất là public.
Chính tội phạm từ những cái thông tin mà đã lấy được public đấy.
Sẽ liên lạc trực tiếp với khách hàng.
Đánh cắp danh tính để lừa đảo.
Đang ngày càng phổ biến.
Gây ra những phiền phức không nhỏ.
Đến cuộc sống của nhiều cá nhân.
Dù không ngừng nâng cấp hệ thống công nghệ thông tin.
Và bảo mật.
Thế nhưng việc xử lý hành vi mua bán thông tin cá nhân.
Vẫn rất khó khăn do nhiều nguyên nhân.
Ví dụ như.
Khó truy ra đầu mối tiết lộ.
Đánh cắp, sử dụng thông tin cá nhân.
Bản thân một số khách hàng.
Khi bị lợi dụng lại tự nguyện.
Cung cấp thông tin cho tội phạm.
Và ngân hàng chúng tôi thì phải có nhiệm vụ.
Là cùng đồng hành với khách hàng.
Để xem cái tình trạng đấy nó như thế nào.
Nếu trường hợp mà khóa được thì khóa.
Nếu trường hợp tra soát được thì sẽ thực hiện tra soát.
Để làm sao hoàn trả lại cho khách hàng, tránh thiệt hại.
Hoặc là cùng cung cấp dữ liệu.
Để ra cơ quan điều tra.
Để phục vụ điều tra, để đem lại cái quyền lợi cho khách hàng.
Không nên công khai.
Họ, tên, tuổi.
Rồi các chứng minh nhân dân.
Và những cái thông tin về cá nhân.
Và thông tin về.
Cái sở hữu về.
Tài chính và ngân hàng trên không gian mạng.
Đấy là một kẽ hở rất lớn.
Để các đối tượng phạm tội lợi dụng.
Một số lưu ý.
Để bảo mật thông tin cá nhân.
Đăng ký nhận thông báo biến động số dư tài khoản.
Qua tin nhắn SMS.
Hoặc tin nhắn OTT.
Do ngân hàng cung cấp để kịp thời cập nhật.
Các thông tin thay đổi của tài khoản.
Đặt mật khẩu các dịch vụ ngân hàng điện tử.
Khó đoán, có tính bảo mật cao.
Tránh đặt ngày sinh, tên người thân, số điện thoại.
Có thói quen thay đổi mật khẩu thường xuyên.
Hoặc khi cảm thấy nghi ngờ.
Không sử dụng các phần mềm lưu trữ mật khẩu.
Không dùng chung một mật khẩu.
Để đăng nhập ngân hàng điện tử.
Và đăng nhập vào các mạng xã hội.
Tuyệt đối không cung cấp tên đăng nhập.
Mật khẩu đăng nhập, mã xác thực OTP.
Của dịch vụ ngân hàng điện tử cho bất kỳ ai.
Kể cả nhân viên ngân hàng.
Đăng ký sử dụng phương thức xác thực.
Soft OTP khi thực hiện các giao dịch trực tuyến.
Tuyệt đối không bấm vào.
Các đường link lạ được gửi qua tin nhắn.
Email, kênh mạng xã hội mạo danh.
Chỉ nhận thông tin.
Qua các kênh thông tin chính thức của ngân hàng.